Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có yêu cầu rà soát các dự án BOT có phương án xử lý phù hợp.
Khắc phục các tồn tại hạn chế trong thời gian vừa qua.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương có liên quan.
Chủ động ra soát các dự án bot, có phương án xử lý phù hợp, công khai minh bạch.
Nhằm khắc phục các tồn tại hạn chế trong thời gian vừa qua.
Trên nguyên tắc bảo đảm hài hòa lợi ích của nhà nước, người dân và nhà đầu tư.
Đối với các dự án có sự sụt giảm doanh thu so với phương án tài chính ban đầu.
Thủ tướng yêu cầu phải đánh giá kỹ toàn diện các nguyên nhân, từ đó nêu rõ các giải pháp phù hợp khả thi.
Bộ Giao thông Vận tải chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương có liên quan.
Xem xét kỹ từng trường hợp, thống nhất giải pháp, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Đối với các dự án tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự, Thủ tướng giao Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Trực tiếp chỉ đạo xử lý các vướng mắc đối với các dự án này, không để xảy ra mất an toàn giao thông và an ninh trật tự.
Kiên quyết xử lý nghiêm đối với những đối tượng quấy phá tại các trạm thu phí.
Đồng thời, chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu nhà đầu tư nghiêm túc khắc phục các bất cập của mình.
Để lấy lại niềm tin cho nhân dân, cũng như không làm ảnh hưởng đến chủ trương thu hút đầu tư theo hình thức BOT.